Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã long trọng tổ chức lễ khai giảng năm học 2015.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã tới dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo.
Khai giảng năm học mới, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Giám đốc học viện nêu rõ, chủ đề của năm học 2016-2017 là kỷ cương.
Đồng bộ, đổi mới, hiệu quả.
Học viện sẽ tiếp tục mở rộng hợp lý quy mô gắn liền với nâng cao chất lượng đào tạo.
Đẩy mạnh đào tạo cán bộ lãnh đạo, quản lý có trình độ chuyên môn cao.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội 12 của Đảng.
Trong đó có nhấn mạnh xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt.
Mà đào tạo, bồi dưỡng cán bộ chính là một nội dung quan trọng.
Và Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh vinh dự là một trong những địa chỉ hàng đầu.
Được lựa chọn để thực hiện nhiệm vụ vẻ vang đó.
sau khi biểu dương chúc mừng kết quả năm học hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Cơ bản tán thành phương hướng, nhiệm vụ năm học 2016-2017 của học viện.
Đồng chí Phạm Minh Chính đề nghị học viện cần gắn công tác đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ và nghiên cứu khoa học với công tác xây dựng Đảng.
Nhất là những nhiệm vụ cấp bách trong xây dựng Đảng hiện nay.
Thực hiện tốt sứ mệnh đào tạo nhân tài, nâng cao dân trí, phát triển nguồn nhân lực.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và các trường chính trị cần thu hút.
Tổ chức các nhà khoa học nghiên cứu những vấn đề lý luận và thực tiễn cấp thiết nhất.
Trong đó nhận thức, làm sâu sắc hơn con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở nước ta.
Hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân.
Xây dựng và phát huy nền dân chủ xã hội chủ nghĩa, xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh.